Một bộ phận người dân do tâm lý chủ quan tự điều trị tại nhà dẫn đến biến chứng nhanh và tử vong.
Thời gian qua, ngành y tế các địa phương tập trung cho công tác phòng chống dịch và tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nên chưa chú trọng nhiều đến công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Công tác xác minh tại các địa phương chỉ đạt 64,1.
Tỷ lệ xử lý ổ dịch cả hai hình thức diệt lăng quăng và phun hóa chất đạt 38.
Các cơ sở khám chữa bệnh công lập và ngoài công lập.
Báo cáo chưa đầy đủ và chưa đúng thời gian quy định.
Số ca báo cáo đúng thời gian chỉ đạt 40.
Qua hệ thống giám sát y tế, thời gian gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh.
Đang có xu hướng tăng cao, có nguy cơ bùng phát dịch theo chu kỳ.
Hiện bệnh sốt xuất huyết vẫn chưa có vaccine phòng bệnh, chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Bước vào những tháng cao điểm dịch bệnh mùa hè, cộng với diễn biến bất lợi của thời tiết.
Xen kẽ các đợt nắng nóng kéo dài và các đợt mưa lớn.
Sẽ làm cho mũi truyền bệnh phát sinh và phát triển mạnh.
Ngành y tế tỉnh dự báo thời gian tới, số ca mắc sốt xuất huyết sẽ tiếp tục gia tăng.
Và bùng phát trên diện rộng nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Vì thế để tăng cường phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Kiên quyết không để dịch bệnh bùng phát, lan rộng và kéo dài.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Các trung tâm y tế huyện, thị, thành phố tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm và xử lý triệt để các ổ dịch.
Báo cáo về diễn biến tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện, thị, thành phố huy động mọi nguồn lực trên địa bàn.
Để đáp ứng công tác phòng chống dịch, kiên quyết không để dịch lan rộng và kéo dài.
Song song đó, các bệnh viện tuyến tỉnh chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc.
Trang thiết bị y tế và các phương tiện cần thiết cho việc chẩn đoán thu dung.
Và điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết.
Không chỉ tỉnh Bình Dương, mỗi người dân tại các tỉnh thành khác.
Cũng nên lưu ý về những biện pháp phòng tránh căn bệnh nguy hiểm này.
Hãy luôn luôn nhớ giữ gìn vệ sinh nhà cửa, tránh để không gian ẩm thấp.
Là điều kiện cho loài muỗi sinh sôi phát triển.
Đi ngủ mắc màn và hạn chế mặc quần áo cộc để phòng bệnh.
Liên quan tới dịch COVID-19 tại Triều Tiên.
Đến nay, nước này vẫn chưa đưa ra phản ứng nào dù đã 3 ngày trôi qua.
Kể từ khi Hàn Quốc đề xuất tiến hành tham vấn cấp làm việc.
Để giúp Bình Nhưỡng đối phó với đợt bùng phát COVID-19.
Ngày 16 tháng 5, Bộ Thống nhất Hàn Quốc chuyển đề nghị cho Triều Tiên.
Qua văn phòng liên lạc về đề nghị tổ chức đối thoại.
Và hỗ trợ vật tư y tế, hỗ trợ cho nước láng giềng.
Trong bối cảnh hệ thống y tế thiếu thốn của Triều Tiên.
Được đánh giá là không có đủ nguồn lực để đối phó.
Với sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh.
Quan chức giấu tên của Hàn Quốc cho biết.
Hai bên đã có cuộc trao đổi thường kỳ qua điện thoại vào sáng ngày 18 tháng 5.
Nhưng Triều Tiên không bày tỏ ý định chấp nhận đề xuất hỗ trợ.
Vị quan chức nói, không có nội dung đáng kể nào được nói đến trong cuộc trao đổi.
Trong khi đó, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết.
Dây chuyền lạnh bảo quản vaccine dành cho Triều Tiên vẫn đang trong trạng thái chờ giao.
Dù đây là mặt hàng được Ủy ban giám sát của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Miễn trừ các lệnh trừng phạt từ cuối năm 2021.
Sima Islam, phát ngôn viên của UNICEF, nói với Yonhap rằng.
Thiết bị dây chuyền lạnh đang chờ để giao đến Triều Tiên.
Tại thời điểm này, mục đích của chúng tôi vẫn là hỗ trợ chương trình tiêm chủng của Triều Tiên.
Thông tin trên trang web chính thức của Ủy ban trừng phạt Triều Tiên thuộc Liên Hợp Quốc cho biết.
Cơ quan này cho phép miễn trừ trong một năm, bắt đầu từ ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Đối với dây chuyển lạnh do Trung Quốc.

Sẽ được chuyển qua cảng Đại Liên của Trung Quốc đến cảng Nampo ở phía tây Triều Tiên.
Tháng 3 vừa qua, UNICEF cho biết họ sẽ chuyển các loại hàng nhân đạo.
bao gồm vi chất cho thai phụ và sản phụ, cho các cơ sở y tế của Triều Tiên.
Sau nhiều tháng, số hàng này bị giữ lại để kiểm dịch ở cảng Nampo.
Giới chuyên gia bên ngoài tin rằng hầu hết các ca sốt đều mắc COVID-19.
Nhưng Triều Tiên thiếu dụng cụ xét nghiệm để có thể xác nhận số lượng nhiều như vậy.
Thành phố cảng của Trung Quốc gần biên giới với Triều Tiên mới đây đã lên kế hoạch.
Xét nghiệm COVID-19 định kỳ cho 7,5 triệu cư dân, trong đó phân chia ngày xét nghiệm giữa nam và nữ.
Đây là lần đầu tiên người ta được nghe nói về việc phân chia xét nghiệm COVID-19 theo giới tính.
Các quan chức ở Đại Liên, một thành phố cảng cách Triều Tiên khoảng 300 km, hôm 16 tháng 5.
Đã thực hiện chính sách xét nghiệm định kỳ cho tất cả người dân sau khi ghi nhận một số.
Ca mắc trong những ngày gần đây. AFP đưa tin, chính quyền thành phố thông báo sẽ phân chia ngày xét.
Nghiệm theo giới tính, nam giới sẽ xét nghiệm vào thứ ba, còn nữ giới vào ngày thứ năm, rồi cả hai.
Giới sẽ xét nghiệm lại vào ngày thứ Bảy. Giới chức nói rằng xét nghiệm phân chia theo giới tính sẽ.
Cho phép họ giám sát cùng một hộ gia đình nhiều lần trong một tuần. Một quan chức y tế cho biết.
Tại một cuộc họp báo trong tuần này rằng các thành viên trong gia đình xét nghiệm vào những thời điểm khác nhau sẽ giúp nâng cao độ nhanh nhạy của các lần xét nghiệm.
Cách phân chia này cho thấy giới chức thành phố mặc định một gia đình hạt nhân sẽ gồm một người đàn ông và một người phụ nữ.
Trung Quốc vốn theo đuổi chính sách Zero COVID-19. Các thành phố của Trung Quốc đã thắt chặt hạn chế trong bối cảnh nước láng giềng Triều Tiên công bố hơn 1,7 triệu ca sốt trong những ngày vừa qua.
CCTV ngày 18 tháng 5 đưa tin, việc thành phố cảng phía Bắc Thiên Tân đóng cửa một phần hệ.
Thống tàu điện ngầm phù hợp với nhu cầu kiểm soát dịch bệnh.
Trong khi đó, thủ đô Bắc Kinh chịu nhiều hạn chế khi thành phố ghi nhận 69 ca mắc.
Năm triệu cư dân Thượng Hải đã chịu cảnh phong tỏa trong nhiều tuần.
Ngày 16 tháng 5, Thượng Hải vạch ra kế hoạch kết thúc đợt phong tỏa để trở lại cuộc sống đời thường kể từ ngày 1 tháng 6.
Trong bối cảnh thành phố gần đạt mục tiêu 3 ngày liên tiếp không ghi nhận ca nhiễm mới cộng đồng.
Nhiều khu vực của Thượng Hải trong những tuần gần đây chìm trong chất phun khử trùng.
Khiến quan chức thành phố cảnh báo không nên lạm dụng quá mức, trong đó có phun thẳng vào người.
Theo nhà khoa học cấp cao Philippa Easterbrook của chương trình viêm gan toàn cầu thuộc Tổ chức Y tế Thế giới ở Geneva,
Ca mắc viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân ở trẻ em đã được ghi nhận cho tới nay.
Theo bà Philippa Easterbrook, đa phần các ca mắc ở châu Âu và một số trường hợp.
Vẫn đang chờ xác nhận.
Bà Philippa cho biết, căn bệnh trên đã cướp đi sinh mạng của 6 em nhỏ, trong khi 26 em khác sẽ phải ghép gan.
WHO đang xem xét nguyên nhân của căn bệnh này và đang tích cực hợp tác với các quốc gia để xử lý.
Theo bà Philippa Easterbrook, không có mối liên hệ nào giữa căn bệnh trên và việc tiêm vaccine chống virus corona cho tới nay.
Các phiên bản chính của WHO về mầm bệnh chưa xác định này gây ra nhiễm trùng.
Bao gồm virus adeno và virus corona.
Sự gia tăng số lượng các ca mắc đã tạo ra một cuộc săn lùng quốc tế để xác định thủ phạm.
Các nhà nghiên cứu bệnh dịch từ các cơ quan y tế toàn cầu Mỹ, Anh, Israel, Italy và Nhật Bản đang cân nhắc để chia sẻ dữ liệu và giả thuyết.
Đây là tình trạng viêm gan thường do một trong số các loại virus đã biết gây bệnh như viêm gan A, B, C, D hay E.
Nhưng tất cả những trường hợp này.
Đã bị loại bỏ đối với bệnh viêm gan chưa xác định được nguyên nhân nói trên.
Nguồn gốc của căn bệnh viêm gan này vẫn đang được giới chức nhanh chóng nghiên cứu và sẽ sớm đưa ra kết luận.
Theo Bộ Y tế, đến nay, Việt Nam vẫn chưa ghi nhận trường hợp trẻ mắc viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên không vì vậy mà chúng ta chủ quan.
Bộ Y tế đã tăng cường công tác chỉ đạo kiểm tra giám sát và đề nghị các đơn vị theo dõi chặt chẽ.
Tổng hợp tình hình, phân tích dịch tễ về căn bệnh này.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, bực tức vì vợ đòi ly hôn và đưa con về nhà ngoại.
Một đối tượng đã dùng dao tấn công vợ dẫn đến tử vong.
Bị cáo này vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt án tử hình vào ngày 18 tháng 5.
Vừa qua, Tòa nhân dân tp Hà Nội mở phiên sơ thẩm và tuyên án tử hình bị cáo Vũ Thanh Hùng.
38 tuổi, trú tại thị xã Sơn Tây, Hà Nội, về tội đoạt mạng người khác.
Theo cáo trạng, năm 2018, bị cáo Hùng kết hôn với chị Nguyễn Thị Trung Trang.
Sinh năm 1988 và sinh được ba người con.
Năm 2020, vợ chồng Hùng nảy sinh mâu thuẫn.
Chị Trang đòi ly hôn nhưng Hùng không đồng ý.
Khoảng 10 giờ ngày 16 tháng 2 năm 2021, khi các con đùa nhau và khóc.
Hùng đến can và nói với con gái lớn đừng bắt nạt em.
Cho rằng chồng không thương con gái lớn nên.
Trang đòi đưa con lớn và con út về nhà ngoại để Hùng nuôi con thứ hai.
Sau bữa cơm trưa, chị Trang bế con ở phòng khách thì bị Hùng dùng hung khí ra tay một cách tàn nhẫn.
Chị Trang chạy ra cổng nhưng bị vấp ngã.
Hùng đuổi theo dùng chân đạp vào bụng rồi tiếp tục tấn công bằng dao khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Tại tòa, bị cáo Hùng thừa nhận hành vi phạm tội của mình vì lúc đó quá nóng giận.
Bị cáo này cũng mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng khoan hồng.
Có mặt tại phiên tòa, ông NMC, 70 tuổi, trú tại thị xã Sơn Tây, bố đẻ của nạn nhân, đã bật khóc nói.
Ông rất đau đớn khi nghe tin Hùng sát hại con gái mình.
Theo ông C, nợ máu phải trả bằng máu.
Nhưng ông xin tòa miễn tội chết cho Hùng vì các cháu ngoại đã mất mẹ.
Ông không muốn các cháu mất cả cha.
Sau khi xem xét toàn diện vụ án, nhận thấy hành vi của bị cáo Hùng là đặc biệt nguy hiểm.
Và bị cáo không còn khả năng để giáo dục cải tạo.
Nên hội đồng xét xử đã quyết định tuyên án tử hình, loại Hùng ra khỏi xã hội.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong sinh hoạt vợ chồng không được giải quyết bằng lời nói.
Mà bi kịch đã xảy đến với gia đình của đối tượng Hùng.
Giờ đây, phải chịu cảnh mẹ mất, cha ngồi tù thì thật xót xa làm sao.
Cho tương lai phía trước của những đứa trẻ tội nghiệp.
Vừa qua, một gia đình có các thành viên tử vong bất thường.
Trong nhà trọ ở đường số 6, phường Hiệp Bình Phước đã làm rúng động dư luận.
Ngay sau đó, Công an tp Thủ Đức đã phối hợp cùng phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tp hcm khám nghiệm hiện trường vụ án này.
Theo diễn biến mới nhất, chiều 18 tháng 5, nạn nhân thứ tư trong vụ việc này.
Đã tử vong tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Bệnh viện tp Thủ Đức đưa ra chẩn đoán ban đầu, nguyên nhân tử vong của các nạn nhân.
Là do ngộ độc, không loại trừ là ngộ độc khí co.
Được biết, căn phòng 4 người gặp nạn là phòng kín.
Trước căn phòng là nơi mà gia đình này nướng, kho cá để bán ở chợ vào ban ngày.
Bốn nạn nhân tử vong được xác định là Lương Văn Kiệt, 45 tuổi và Nguyễn Thị Láng, 44 tuổi.
Cùng con trai Lương Quốc Huy, 16 tuổi và con gái Lương Thị Kim Lệ, 23 tuổi.
Công an điều tra ghi nhận, gia đình ông Kiệt thuê phòng trọ tại đây gần 10 năm nay.
Hàng ngày, từ tối đến sáng.
Gia đình ông Kiệt nướng kho cá bằng than đá ở cuối hành lang đi lại và bằng bếp ga trong phòng trọ.
Đến 6 giờ ngày 18 tháng 5, thấy căn phòng trọ ông Kiệt đóng cửa im ỉm khác lạ.
Nên ông Phúc là hàng xóm của ông Kiệt đã sang gọi cửa.
Không thấy ông Kiệt trả lời, ông Phúc sinh nghi, phá cửa vào bên trong kiểm tra thì tá hỏa.
Bà Láng bị phát hiện nằm bất động giữa phòng trọ, ông Kiệt ngất trong nhà vệ sinh.
Hàng xóm chạy lên gác của căn phòng trọ.
Thì thấy hai con của họ là Huy và Lệ cũng bất tỉnh.
Hàng xóm khi đó hô hoán đưa cả gia đình bốn người đi cấp cứu.
Trong khoảng thời gian từ 7 đến 8 giờ sáng, vợ chồng ông Kiệt và con trai lần lượt tử vong.
Đến 16 giờ chiều thì người con gái cũng không qua khỏi.
Công an tp Thủ Đức nhận định hiện trường là căn phòng kín.
Có thể là khí than đá, khí ga do nấu và kho cá đã lọt vào và gây ra vụ ngạt khí.
Khiến bốn thành viên.
Gia đình gặp nạn.
Qua vụ việc này, quý vị cần lưu ý hơn trong việc sử dụng than đá và khí ga.
Trong quá trình đun nấu, tránh để gây ra những hậu quả đáng tiếc như vụ việc nêu trên.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và một xe máy.
Vừa xảy ra trên cầu Chương Dương, đoạn thuộc địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Sau cú va chạm mạnh, một nạn nhân đi xe máy đã tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng.
H 40 phút ngày 18 tháng 5 trên cầu Trương Dương, đoạn thuộc địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 29C 929XX đang lưu thông theo hướng từ quận Long Biên.
Sang quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, đi đúng làn giữa dành cho ô tô.
Thì bất ngờ phát hiện một xe máy đi ngược chiều với tốc độ cao đâm trực diện.
Phát hiện tình huống, lái xe tải vội vàng đánh lái gấp, khiến chiếc xe đổ ngang đường.
Còn xe máy Honda Dream biển kiểm soát 30X1 29XX.
Lao thẳng vào xe tải, cả người và xe văng ra xa khoảng hơn 10 mét.
Sau cú va chạm, người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Còn tài xế xe tải bị thương nhẹ, chui ra từ kính chắn gió bị vỡ và được người dân hỗ trợ đi bệnh viện.
Bước đầu, cơ quan công an làm rõ danh tính thanh niên xấu số điều khiển xe máy tử vong là anh Nguyễn Hồng S.
Sinh năm 2001, ở xã Phú Kim, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Theo thông tin từ lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân xã Ea Quang, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắc.
Chỉ vì suýt va chạm trên đường, hai tài xế ô tô đã xông vào đánh nhau.
Tới tấp, trước sự chứng kiến của rất nhiều người.
Đoạn clip ngắn ghi lại vụ ẩu đả này được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Quang cho biết.
Vụ việc xảy ra vào chiều 17 tháng 5 tại khu vực trước cổng chào thôn Văn hóa Phước Hòa 4, xã Ea Quang.
Qua xác minh người dân, hai tài xế đều không phải.
Là người địa phương.
Mâu thuẫn xảy ra sau một tình huống xung đột giao thông.
Suýt gây va chạm trên đường.
Liên quan đến sự việc này.
Trên mạng xã hội Facebook cũng lan truyền đoạn clip ngắn ghi lại cảnh tài xế xe ô tô 5 chỗ màu đỏ.
Và tài xế xe ô tô bán tải màu trắng đã xông vào đánh nhau loạn xạ.
Trong đó, tài xế xe bán tải có dùng một cây gậy đánh đối phương.
Rồi nhanh chóng bỏ chạy lên xe của mình và đóng cửa lại.
Lúc này tài xế xe ô tô 5 chỗ đã đuổi theo.
Cố gắng lôi tài xế xe bán tải ra cửa xe để cố đấm thêm vài cái.
Trước khi chiếc xe rổ máy chạy khỏi hiện trường.
Sau khi đoạn clip đăng tải đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người không khỏi bất ngờ trước việc hai tài xế đã nóng giận, xông vào đánh nhau trước sự cố giao thông.
Bên cạnh đó, không ít người cho rằng.
Việc thiếu kiềm chế trong quá trình tham gia giao thông có thể dẫn tới nhiều sự việc đáng tiếc.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.